Nam tham dự hội nghị. Tham dự hội nghị lần này, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân một lần nữa tiếp tục thể hiện chính sách tích cực.
Chủ động hội nhập quốc tế, phát huy vai trò và vị thế của Việt Nam và Quốc hội Việt Nam trên các diễn đàn nghị viện khu vực và thế giới.
Đồng thời khẳng định chính sách bình đẳng giới của Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Quốc gia, tức Quốc hội các tiểu vương quốc.
Ả Rập Thống Nhất UAE, tiến sĩ A An Kaibaisi đánh giá Hiệp định Paris mới được ký kết cho thấy toàn cầu hóa đang là tâm điểm của các chương trình nghị sự.
Bởi vậy, các nữ chủ tịch hội trên thế giới cần hợp tác để ứng phó với thách thức toàn cầu chung.
Nữ Chủ tịch Quốc hội UAE cho rằng, cùng với sự phát triển của khoa học công nghệ, sự phát triển của kinh tế cho thấy một tương lai mới đang được định hình.
Trong đó, thế giới đang phải đối mặt với những thách thức mới, những thách thức không chỉ đến trong lĩnh vực kinh tế.
Chính trị mà còn trong các lĩnh vực khác nữa. Câu hỏi đặt ra là chúng ta sẽ làm gì, tương lai sẽ định hình chúng ta hay chúng ta sẽ định hình tương lai?
Chủ tịch Quốc hội UAE nhấn mạnh, các nữ chủ tịch Quốc hội đóng vai trò rất quan trọng trong định hình tương lai ở quốc gia của họ.
Cũng như trong việc bảo vệ lợi ích của người dân và các thế hệ tương lai.
Phụ nữ hiện đang là trung tâm của sự phát triển xã hội. Họ cũng là những nhà đầu tư lớn vào hòa bình và an ninh quốc tế.
Tiến sĩ Aan Kabaisi khẳng định, hội nghị thượng đỉnh lần này với.
Chủ đề "Đoàn kết cùng định hình tương lai" đã thể hiện rất rõ niềm tin có thể đạt được những tầm nhìn mà chúng ta đã cùng nhau xây dựng.
Được tổ chức lần đầu vào năm 2005, đến nay, Hội nghị thượng đỉnh các nữ chủ tịch Quốc hội trên thế giới đã có bước phát triển vượt bậc.
Khi hội nghị thượng đỉnh lần thứ nhất chỉ có 19 người đại diện cho lãnh đạo quốc hội trên thế giới.
Thì đến hội nghị năm 2016 này đã có tới 52 nhà lãnh đạo quốc hội trên thế giới tham gia.
Tại phiên khai mạc, các đại biểu đã nghe thông điệp của Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon gửi tới hội nghị.
Phát biểu của Phó Thủ tướng kiêm Bộ trưởng Nội vụ UAE, Hoàng thân Sheikh Saif bin Zayed Al Nahyan, Đại giáo trưởng Hồi giáo Al Azhar.
Nêu bật vai trò của phụ nữ trong các cơ quan dân cử trên thế giới đối với việc bảo vệ lợi ích, nâng cao đời sống người dân.
Đánh giá phụ nữ là những nhân tố quan trọng để thúc đẩy sự công bằng và đưa ra những chính sách, luật pháp để đạt được những mục tiêu phát triển bền vững.
Thưa quý vị, dự kiến trong chiều nay theo giờ Abu Dhabi, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân sẽ có những bài phát biểu quan trọng.
Tại các phiên thảo luận chuyên đề của Hội nghị thượng đỉnh các nữ Chủ tịch Quốc hội thế giới lần thứ 11.
Các thông tin về hoạt động của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân và đoàn đại biểu cấp cao Quốc hội Việt Nam.
Tại các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất sẽ được chúng tôi gửi đến quý vị và các bạn trong các chương trình thời sự tiếp theo.
Sáng nay phát biểu tại Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Hồ Chí Minh, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam khẳng định.
Thành phố Hồ Chí Minh cần phải phát triển kinh tế hợp tác xã để phát triển kinh tế tập thể.
Cùng tham dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy thành phố.
Tại buổi làm việc, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Thành phố Hồ Chí Minh.
Cần làm rõ đội ngũ chủ lực của công tác mặt trận là ai, từ đó đặt ra những nét mới trong định hướng.
Trong công tác năm 2017, đặc biệt là trong việc tham gia vận động xây dựng nông thôn mới.
Muốn có sức mạnh, người nông dân phải đi vào kinh tế hợp tác xã để phát triển kinh tế tập thể.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân khẳng định sự ổn định an ninh chính trị trong thời gian vừa qua.
Có sự đóng góp rất quan trọng của mặt trận. Vì vậy, thành phố Hồ Chí Minh phải có hệ thống hỗ trợ khởi nghiệp.
Để đạt mục tiêu 50.000 doanh nghiệp được thành lập, hy vọng trong thời gian tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là điểm sáng.
Về việc tập trung huy động để giúp cho sự nghiệp khởi nghiệp thành công, đặc biệt là các bạn trẻ.
Đối với việc triển khai nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân yêu cầu.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cần có định hướng bàn với cấp ủy về chương trình của mặt trận và các tổ chức đoàn thể.
Thể hiện rõ trách nhiệm nhân dân của mình trong việc chống biểu hiện suy thoái, tiêu cực.
Sáng nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La đã tổ chức khai mạc kỳ thứ ba, nhiệm kỳ
Đây là kỳ họp cuối năm 2016 của Hội đồng Nhân dân tỉnh.
Tới dự và chỉ đạo kỳ họp có đồng chí Tòng Thị Phóng, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Thường trực Quốc hội.
Theo báo cáo tại kỳ họp, trong năm qua, Hội đồng Nhân dân tỉnh Sơn La đã làm tốt việc lãnh đạo.
Triển khai đồng bộ các nhiệm vụ, giải pháp phát triển kinh tế xã hội năm 2015.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế tăng 9,2%, thu ngân sách trên địa bàn ước đạt 3.900 tỷ đồng.
Tăng 600 tỷ đồng so với năm 2015.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Tòng Thị Phóng đã biểu dương chúc mừng những thành tựu.
Mà tỉnh Sơn La đã đạt được trong năm 2016, đồng thời chỉ đạo tỉnh Sơn La cần tiếp tục.
Củng cố hệ thống chính trị, nâng cao hiệu quả công tác quản lý, từng bước đẩy mạnh.
Chuyển dịch cơ cấu kinh tế, phát triển các thành phần kinh tế gắn với xây dựng nông thôn mới.
Cũng trong ngày hôm nay, tỉnh Quảng Trị đã tổ chức kỳ họp Hội đồng Nhân dân lần thứ 3 khóa 7.
Để đánh giá tình hình thực hiện phát triển kinh.

Liên quan đến đời sống dân sinh.
Theo đó, trong năm 2017, tỉnh Quảng Trị tiếp tục đẩy mạnh phát triển sản xuất, kinh doanh gắn với.
Thực hiện tái cơ cấu kinh tế và chuyển đổi mô hình tăng trưởng, phấn đấu đạt tốc độ tăng trưởng.
Kinh tế cao hơn năm 2016. Tốc độ tăng trưởng kinh tế theo GRDP đạt 6,5 đến 7%, GRDP bình quân đầu người.
Đạt 38 triệu đồng trên năm, tổng vốn đầu tư phát triển toàn xã hội đạt 12.600 tỷ đồng, tăng 13.
so với năm hai nghìn mười sáu
Hôm nay, Tỉnh ủy Hòa Bình đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện chỉ thị số 09 của Ban Bí thư.
Trung ương Đảng về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng đối với phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong tình hình mới giai đoạn 2011-2016.
Qua 5 năm thực hiện chỉ thị số 09, tỉnh Hòa Bình đã thành lập ban chỉ đạo từ cấp tỉnh đến cơ sở.
Thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc, lực lượng chức năng đã triển khai quyết liệt.
Có hiệu quả các kế hoạch tấn công, trấn áp tội phạm, tệ nạn xã hội trên địa bàn.
Phát biểu tại hội nghị, Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Biểu dương và đánh giá cao những kết quả của tỉnh Hòa Bình đã đạt được trong thực hiện chỉ thị số 09 trong 5 năm qua.
Đồng thời yêu cầu Hòa Bình tiếp tục quán triệt triển khai thực hiện nghiêm túc chỉ thị số 09.
Đẩy mạnh phong trào toàn dân bảo vệ Tổ quốc theo hướng xã hội hóa.
Nhân dịp này, Bộ trưởng Bộ Công an đã tặng kỷ niệm chương bảo vệ an ninh Tổ quốc cho 31 cá nhân của tỉnh Hòa Bình.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh tặng bằng khen cho 5 tổ chức đảng viên và 10 đảng viên.
Bốn tập thể, 6 cá nhân đã có thành tích xuất sắc trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc trong tình hình mới.
Sáng nay, tỉnh Kon Tum đã trang trọng tổ chức lễ kỷ niệm 85 năm cuộc đấu tranh lưu huyết tại nhà tù Kon Tum, ngày 12 tháng 12 năm 1931, 12 tháng 12 năm 2022.
Nhà ngục Kon Tum là nơi giam giữ tù chính trị được lập sớm nhất khu vực Tây Nguyên do thực dân Pháp xây dựng từ những năm.
1915-1917, một trong những sự kiện lịch sử phản ánh tinh thần đấu tranh kiên cường của người tù cộng sản trước sự đàn áp dã man của thực dân Pháp.
Đó là cuộc đấu tranh lưu huyết diễn ra vào ngày 12 tháng 12 năm 1931.
Sáng ngày 12 tháng 12 năm 1931, cai ngục đã xả súng vào những người tù chính trị. Chỉ trong vài phút đã bắn chết 8 người trong tổng số 40 người tham gia cuộc đấu tranh.
Phản đối sự đàn áp tàn bạo trên, tù chính trị đã đấu tranh tuyệt thực kéo dài 5 ngày.
Từ ngày 12 đến ngày 16 tháng 12 năm 1931. Nhân dịp này, lãnh đạo tỉnh Kon Tum đã tổ chức gặp mặt thân nhân các liệt sĩ cựu tù chính trị tại ngục Kon Tum.
Nhằm ôn lại lịch sử hào hùng và nhắc nhở thế hệ con cháu luôn khắc sâu sự đấu tranh hy sinh anh dũng của thế hệ đi trước.
Thưa quý vị, như truyền hình nhân dân đã phản ánh, trong đợt mưa lớn kéo dài vừa qua đã làm cho tuyến đường bê tông độc đạo.
Nối giữa thôn Hà Mỹ và thôn Đông Bình thuộc xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam bị lũ cuốn trôi, gây sạt lở nghiêm trọng.
Khiến hơn 300 hộ dân với 1.200 nhân khẩu ở thôn Đông Bình bị cô lập hoàn toàn.
Trong những ngày qua, sau khi nước rút, lực lượng công an huyện Duy Xuyên đã cùng bộ đội địa phương, dân quân xã nỗ lực giúp dân khắc phục sạt lở tuyến đường này.
Tuyến đường bê tông huyết mạch nối giữa hai thôn Hà Mỹ và Đông Bình thuộc xã Duy Vinh, huyện Duy Xuyên, tỉnh Quảng Nam.
Dài gần 300 m, rộng 9 m, được người dân địa phương đóng góp xây dựng và đưa vào sử dụng từ đầu năm 2000.
Thế nhưng trong đợt lũ vừa rồi, gần 90 mét đường bê tông bị cuốn trôi, sạt lở, làm cho 360 hộ dân ở thôn Đông Bình bị cô lập hoàn toàn với bên ngoài.
Những ngày qua, huyện Duy Xuyên đã huy động lực lượng công an huyện, bộ đội địa phương, dân quân, người dân dùng bao cát để kè tuyến đường bê tông này.
Trong 3 ngày qua, lực lượng công an, bộ đội dân quân và người dân đã vận chuyển hơn 15.000 bao cát để kè.
Nhằm chống xói mòn sạt lở tiếp để giúp cho người dân đi lại thuận lợi.
Riêng đoạn đường bị lũ cuốn, chính quyền địa phương đã huy động ghe thuyền của các hộ dân trong xã để đưa người dân thôn Đông Bình đi lại tạm thời, chờ nước rút sẽ khắc phục tiếp.
Còn tại Phú Yên, Tổng cục Đường bộ Việt Nam vừa yêu cầu các đơn vị trực thuộc khẩn cấp chống sụt trượt quốc lộ 1 do mưa lớn thời gian qua làm sụt lún hư hỏng nặng đoạn qua dốc vườn xoài, thị xã Sông Cầu.
Mưa lớn kéo dài từ đầu tháng 11 đến nay, tại khu vực trên xuất hiện tình trạng sói ngầm mạnh gây sụt lở, lún nứt mặt đường.
Vị trí sụt trượt mới xuất hiện tại km 1294 cộng 570 đến km 1294 cộng 625 trên dốc vườn xoài quốc lộ 1, đoạn qua thị xã Sông Cầu, tỉnh Phú Yên với chiều dài hơn 55 mét.
Trong khi đó, mặt đường bê tông nhựa ở vị trí này có 4 vết nứt dọc dài từ 4 đến 10 mét và đang tiếp tục diễn biến phức tạp.
Nhiều nhà dân trong khu vực bị sụt lún móng, sập đổ tường.
Trước đó tại km 1294+410 đến km 1294+700 cũng bị sụt trượt. À, xin con đó.
Các đơn vị chức năng đang kiên cố hóa, lắp đặt hộp kè rọ đá, rải đá thoát nước ngầm với kinh phí khoảng 8 tỷ đồng.
Tuy nhiên do thời tiết bất lợi, công tác xử lý sụt trượt tại hai vị trí trên bị chậm tiến độ so với yêu cầu.
Tổng cục Đường bộ Việt Nam đã chỉ đạo các đơn vị thi công tập trung cao độ nhân vật lực, tổ chức thi công 3 ca liên tục.
Bảo đảm hoàn thành sự cố trước Tết âm lịch 15 ngày để các phương tiện lưu thông thuận lợi trong dịp Tết sắp đến.
Sau một tuần tập trung khắc phục sạt lở trên đường Trường Sơn Đông qua địa bàn xã Ngọc Tem, huyện Con Plong, tỉnh Kon Tum.
Đến 10 giờ sáng nay 12 tháng 12, tuyến đường đã được thông tạm cho các phương tiện lưu thông.
Tuy nhiên, từ ngày hôm qua đến nay, trên địa bàn vẫn có mưa lớn nên tiếp tục phát sinh điểm sạt lở ta luy âm dài 50 mét.
Sâu 40 m vào sát mép đường bê tông tại km 202+150. Mặc dù không gây ách tắc đường nhưng có nguy cơ gây nứt đường.
Hiện Chi cục Quản lý Đường bộ 3 đã cắm biển cảnh báo để người dân biết đề phòng.
Đồng thời triển khai các biện pháp phòng sạt lở, khắc phục nhằm bảo đảm an toàn giao thông.
Đường Trường Sơn Đông đoạn chạy qua địa bàn xã Ngọc Tem dài 23 km.
Tính từ đầu tháng 11 năm 2016 đến nay, đoạn đường này đã xảy ra 31 điểm sạt lở.
Là tuyến đường duy nhất nối xã Ngọc Tem với huyện Con Plong.
Ở phần tiếp theo của chương trình, thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 101 ca nhiễm virus Zika.
Cần xác định rõ khâu đột phá trong đổi mới mô hình tăng trưởng.
Chương trình xin được tiếp tục với những thông tin quan trọng khác.
Thưa quý vị.

tính đến chín giờ ngày hôm nay ngày mười hai tháng mười hai
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã phát hiện 101 ca nhiễm virus Zika.
Trong đó 20 trên 24 quận huyện trên địa bàn thành phố ghi nhận ca bệnh do virus Zika.
Tình hình nhiễm virus Zika trên địa bàn thành phố vẫn còn nhiều diễn biến hết sức phức tạp.
Trong đó những địa bàn có nhiều kênh rạch bị ô nhiễm vẫn có tỷ lệ người nhiễm bị cao nhất.
Và đã có 13 thai phụ bị nhiễm virus Zika.
Đồng thời, Sở Y tế thành phố cũng đã chỉ đạo các bệnh viện tăng cường kiểm tra.
Tầm soát, phát hiện các ca nhiễm virus Zika, nhất là đối với phụ nữ mang thai.
Hiện nay, ngoài tăng cường công tác tuyên truyền vận động để nâng cao nhận thức.
Ý thức của người dân về diệt muỗi lăng quăng, phòng chống dịch trong mỗi gia đình, mỗi khu phố.
Thành phố còn tăng cường công tác kiểm tra xử phạt các tổ chức cá nhân không chấp hành công tác phòng chống dịch.
Trong những ngày qua, tại quận Tân Phú đã tiến hành kiểm tra xử phạt 10 đơn vị.
Trong đó 8 công ty xây dựng, một công ty sản xuất muối ăn, một cơ sở kinh doanh cây cảnh.
Sử dụng các bể chứa nước, dụng cụ chứa nước không đúng quy định với số tiền 30 triệu đồng.
Sáng nay, Hội Văn nghệ Dân gian Việt Nam đã tổ chức lễ trao giải thưởng Văn nghệ Dân gian Việt Nam năm 2019.
Đây là sự kiện quan trọng nhằm tôn vinh những công trình nghiên cứu có chiều sâu về lĩnh vực văn nghệ dân gian.
Nét nổi bật của mùa giải 2016 là ở chất lượng các công trình.
Thể hiện ở số lượng các giải cao, gồm 2 giải nhất và 10 giải nhì.
Đây là các công trình có chiều sâu.
Và những phát hiện mới.
Công trình đoạt giải nhất Phật viện Đồng Dương, một phong cách của nghệ thuật Champa.
Của tác giả Ngô Văn Doanh đã khẳng định về sự hình thành và tồn tại của một phong cách đồng dương của nghệ thuật Champa.
Về âm nhạc dân gian, hai tác giả Nguyễn Liên và Hoàng Minh Tường đã nghiên cứu.
Sưu tầm tất cả các nét đẹp âm nhạc xứ Thanh như dân ca lao động, dân ca sinh hoạt, âm nhạc thính phòng.
Đặc biệt là những ca khúc mang yếu tố sân khấu.
Thể hiện qua công trình Âm nhạc dân gian xứ Thanh.
Tuy nhiên, một số tác phẩm văn hóa dân gian tồn tại dưới dạng tổng thể nguyên hợp.
Được cấu tạo bởi nhiều ngôn ngữ nghệ thuật như âm nhạc, múa, tạp kỹ không được các tác giả thu thập đầy đủ.
Điều này đã làm giảm mất tính toàn vẹn và giá trị đồng bộ của những tác phẩm này.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Nghị quyết số 05 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng đã đề cập rõ về việc tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Một trong những yếu tố then chốt để đổi mới mô hình tăng trưởng là phải xác định những việc làm ngay.
Đối với hai thành phần quan trọng của nền kinh tế là doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp tư nhân.
Thời gian qua, nhiều doanh nghiệp nhà nước đã cổ phần hóa.
Thoái vốn nhà nước chi phối.
Nhưng vẫn còn bộc lộ nhiều hạn chế trong triển khai, trong việc minh bạch vốn và tài sản.
Doanh nghiệp tư nhân cũng chưa phát huy được vai trò là một động lực quan trọng của nền kinh tế.
Vậy giải pháp nào để triển khai hiệu quả việc thúc đẩy vai trò của doanh nghiệp nhà nước và doanh nghiệp tư nhân?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn với chuyên gia kinh tế về vấn đề này.
Thưa đồng chí, nghị quyết số 05 NQTU của Hội nghị Trung ương 4 khóa 12 về tiếp tục đổi mới mô hình tăng trưởng.
Đã đề ra những chủ trương giải pháp cụ thể.
Vậy thì theo đồng chí thì cái việc đổi mới mô hình tăng trưởng này cần được diễn ra như thế nào cho hiệu quả?
Nghị quyết hội nghị lần thứ tư khóa 12 đã đề ra cái chủ trương chính sách lớn về đổi mới mô hình tăng trưởng ở Việt Nam.
Tuy nhiên ở đây tôi thấy có một vấn đề là chưa có một khâu đột phá.
Đề ra rất rộng, rất nhiều chính sách, chưa có một sự đột phá.
Và chưa hiểu rằng là trong thời gian tới chúng ta sẽ đột phá vào khâu nào.
Tạo một sự đột phá lớn mạnh mẽ.
Theo tôi, để thực hiện có hai vấn đề cần phải tiếp tục thực hiện.
Cái thứ nhất là phải đổi mới một cách mạnh mẽ tư duy lý luận, nhận thức về mô hình kinh tế thị trường ở Việt Nam.
Mà cái điểm then chốt của cái tư duy lý luận này ấy, là đổi mới cái hoàn thiện cái thể chế kinh tế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa.
Đấy là điều rất quan trọng.
Cái điểm thứ hai ấy, nghị quyết đã đề ra.
Rất nhiều lĩnh vực, rất nhiều vấn đề.
Tuy nhiên, chính phủ cần phải tiếp tục triển khai và có những biện pháp rất cụ thể.
Có những chỉ tiêu rất cụ thể và đề ra những hướng đột phá.
Có lộ trình rất cụ thể.
Ví dụ đến năm 2020 thì chúng ta sẽ đột phá vào khâu nào.
Chẳng hạn, theo tôi có thể đấy là gì?
Có hai vấn đề đặt ra.
Một là vấn đề giải quyết cái vấn đề của khu vực kinh tế nhà nước, của doanh nghiệp nhà nước.
Phát triển, thúc đẩy một cách thực sự, thực chất phát triển kinh tế tư nhân.
Thưa đồng chí, nghị quyết cũng đã có những cái chỉ đạo về cái việc là cơ cấu lại khối doanh nghiệp nhà nước.
Cổ phần hóa các doanh nghiệp nhà nước và minh bạch những thông tin trong quá trình cổ phần hóa.
Tuy nhiên, có nhiều ý kiến đánh giá là việc này vẫn còn triển khai chậm và chưa được hiệu quả.
Như vậy thì theo đồng chí cần làm gì để cái tiến trình này được thúc đẩy hiệu quả hơn ạ?
Một trong những cái việc đầu tiên mà nghị quyết cũng đã nêu rõ rồi nhưng mà chúng ta chưa thực hiện được.
Đó là đối với cần phải xóa bỏ ngay, càng sớm càng tốt.
Cái vai trò của các bộ, ủy ban nhân dân các cấp đối với việc là đại diện chủ sở hữu của doanh nghiệp.
Tại các doanh nghiệp nhà nước.
Để cho doanh nghiệp nhà nước không thực sự là các cái con đẻ của các bộ, ngành.
Ủy ban nhân dân các cấp để họ thực sự hoạt động theo đúng.
Cái quy luật của thị trường, theo đúng cơ chế của thị trường.
Không nên coi định hướng xã hội chủ nghĩa trong nền kinh tế thị trường ở nước ta là phải có doanh nghiệp nhà nước.
Đấy là điểm thứ nhất.
Điểm thứ hai là phải xác định rõ phạm vi lĩnh vực hoạt động của doanh nghiệp nhà nước.
Doanh nghiệp nhà nước chỉ hoạt động trong những lĩnh vực mà kinh tế tư nhân không thể làm được hoặc họ không muốn làm.
Điểm thứ ba, đối với những doanh nghiệp nhà nước thua lỗ.
Theo tôi là cần phải có chính sách thực hiện rà soát ngay.
Và có thể cho phá sản các doanh nghiệp thua lỗ, dừng ngay các dự án mà nhà nước đã bỏ vốn đầu tư.
Thưa đồng chí, nghị quyết cũng đã xác định là doanh nghiệp là thành phần quan trọng trong tiến trình đổi mới mô hình tăng trưởng.
Và nghị quyết cũng xác định rõ là phải phát triển mạnh khu vực kinh tế tư nhân.
Cả về số lượng và chất lượng, thực sự là một động lực quan trọng cho phát triển kinh tế.
Như vậy theo quan điểm của đồng chí.
Thì đối với khối doanh nghiệp tư nhân thì những việc gì là những việc cần phải làm ngay ạ?
Theo chúng tôi là đối với kinh tế tư nhân thì trong điều kiện của nước ta, nhà nước đóng vai trò rất quan trọng.
Nghị quyết cũng đã đề ra là phải phát triển mạnh, xây dựng các cái tập đoàn kinh tế tư nhân đủ mạnh.
Trong các ngành kinh tế mũi nhọn để có tác động lan tỏa.
Theo chúng tôi, tự bản thân khu vực kinh tế tư nhân không thể phát triển được trong cái bối cảnh hiện nay.
Trong bối cảnh mà.
Chúng ta lại coi kinh tế nhà nước, trong đó doanh nghiệp nhà nước là, trong đó có doanh nghiệp nhà nước giữ vai trò chủ đạo.
Mà để phát triển được kinh tế tư nhân như nghị quyết Trung ương hội nghị lần thứ tư khóa 12 đã đề ra ấy.
Thì vai trò của nhà nước đóng vai trò hết sức quan trọng.
Nhà nước phải thực sự hỗ trợ để hình thành những tập đoàn kinh tế tư nhân mạnh.
Bởi vì hiện nay ở nước ta có đến 97% là doanh nghiệp nhỏ và vừa và siêu nhỏ.
Doanh nghiệp nhà nước, doanh nghiệp tư nhân không thể tự mình lớn lên được trong cái bối cảnh như hiện nay nếu không có sự hỗ trợ thực sự của nhà nước.
Trong phần tin quốc tế, quân đội Iraq giành quyền kiểm soát phía đông Mosul.
Giá dầu tăng mạnh.
Sau thỏa thuận của các nước ngoài OPEC.
Thưa quý vị, cuộc tấn công của quân đội Iraq vào Mosul, thành trì lớn cuối cùng của tổ chức nhà nước Hồi giáo IS tự xưng.
Đang giành thêm những thắng lợi quan trọng sau 2 tháng khởi động chiến dịch.
Lực lượng an ninh Iraq vừa tuyên bố đã giải phóng được thêm một quận.
Giành quyền kiểm soát gần 90% khu vực phía đông thành phố.
Trong một tuyên bố chính thức, quân đội Iraq cho biết lực lượng đặc nhiệm tinh nhuệ.
Chống khủng bố đã kiểm soát hoàn toàn quận Anu ở phía đông Mosul.
Chặn đà tiến quân của IS vào thành phố.
Quân đội đã giải phóng được 35 quận ở khu vực này.
Tướng Man al-Sadi, chỉ huy lực lượng đặc nhiệm chống khủng bố Iraq cho biết.
Với việc giải phóng quận Anu, quân đội Iraq đã hoàn tất giai đoạn đầu của chiến dịch.
Ông cũng cho biết quân đội Iraq sẽ giải phóng 6 quận còn lại trong vài ngày tới.
Từ đó giải phóng hoàn toàn khu vực phía đông thành phố.
Sau 8 tuần khởi động chiến dịch giải phóng Mosul với sự hỗ trợ của Liên minh quốc tế do Mỹ đứng đầu.
Và lực lượng vũ trang Peshmerga của người Kurd.
Các lực lượng Iraq hiện đã giành lại quyền kiểm soát gần 1/4 diện tích thành phố.
Quốc hội Hy Lạp vừa thông qua ngân sách hai nghìn.
Qua đó dự đoán nền kinh tế của quốc gia Nam Âu này sẽ tăng trưởng mạnh mẽ trở lại trong năm tới.
Dù vẫn tiếp tục các biện pháp thắt lưng buộc bụng theo quy định của các chủ nợ quốc tế.
Cũng như tăng nhiều loại thuế.
Ngân sách mới được Quốc hội Hy Lạp thông qua với tỷ lệ 152 phiếu thuận và 146 phiếu chống.
Athens dự đoán nền kinh tế nước này sẽ tăng trưởng 2,7% trong năm 2019.
Nhờ vào tác động thẩm thấu của các dòng tiền cứu trợ và nhu cầu khu vực tư nhân hồi phục.
Hy Lạp cũng dự báo thặng dư sơ cấp, không bao gồm chi phí trả nợ.
Sẽ ở mức 2% tổng sản phẩm quốc nội GDP.
Nếu đạt được, đây sẽ là một trong những dấu hiệu tăng trưởng đầu tiên của nền kinh tế.
Đã rơi vào suy thoái kể từ năm 2014 này.
Ngân sách mới cũng thêm vào 1 tỷ euro từ các loại thuế mới.
Trong khi đó, chi tiêu công dành cho lương và lương hưu sẽ bị cắt giảm 5,7 tỷ euro trong năm 2019.
Mặc dù vẫn tiếp tục duy trì các biện pháp thắt lưng buộc bụng.
Song Thủ tướng Hy Lạp Alexis Tsipras dự báo.
Năm 2017 sẽ đánh dấu lối thoát cuối cùng của Athens khỏi gần một thập kỷ khủng hoảng tài chính kéo dài.
Sáng nay, Đảng Quốc gia cầm quyền ở New Zealand đã chính thức bổ nhiệm ông Bill English.
Trở thành tân thủ tướng thay thế.
Ông Johnski vừa bất ngờ tuyên bố từ chức vào tuần trước.
Phát biểu sau khi chính thức được bầu vào vị trí Thủ tướng New Zealand.
Ông Bill English cho biết có thể ông sẽ công bố cải tổ nội các vào cuối tuần này.
Tân Thủ tướng Bill English được coi là một chính trị gia có nhiều kinh nghiệm.
Ông trúng cử vào Quốc hội từ năm 1990, từng có thời gian dẫn dắt Đảng Quốc gia cầm quyền.
Việc Thủ tướng John Key bất ngờ tuyên bố từ chức trong bối cảnh chỉ còn chưa đầy một năm nữa.
New Zealand sẽ tiến hành cuộc tổng tuyển cử.
Ra nhiều thách thức cho đảng quốc gia cầm quyền cũng như tân thủ tướng Bill English.
Khi thủ lĩnh công đảng đối lập Andrew Little đang tìm cách gia tăng ảnh hưởng cho đảng mình.
Với hy vọng giành lại quyền lãnh đạo từ Đảng Quốc gia trong kỳ bầu cử tới.
Chuyển sang một tin kinh tế đáng chú ý.
Giá dầu thô trên thị trường thế giới vừa đồng loạt tăng trong phiên giao dịch ngày hôm nay.
Sau khi Nga và 10 nước sản xuất dầu khác không thuộc tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Đạt được thỏa thuận cắt giảm sản lượng khai thác trong cuộc họp vừa diễn ra tại Áo.
Trong phiên giao dịch lúc 9 giờ sáng nay theo giờ Việt Nam.
Tại thị trường Singapore, giá dầu WTI giao trong tháng 1 năm 2017 đã tăng lên 53,78 đô la Mỹ một thùng.
Trong khi đó, giá dầu Brent tăng lên 56,62 đô la Mỹ một thùng, mức cao nhất kể từ tháng 2 năm 2015.
Theo thỏa thuận vừa đạt được ngày 10 tháng 12 giữa 11 nước ngoài OPEC.
Cam kết cắt giảm sản lượng khai thác gần 600.000 thùng một ngày.
Trong đó, riêng Nga cam kết giảm 300.000 thùng một ngày.
Thỏa thuận này sẽ bắt đầu được thực hiện từ năm 2017.
Và kéo dài 6 tháng, sau đó có thể gia hạn tùy theo tình hình thị trường.
Trước đó ngày 30 tháng 11, OPEC gồm 30 nước thành viên đạt được thỏa thuận giảm sản lượng 1,2 triệu thùng một ngày.
Xuống còn 32,5 triệu thùng một ngày.
Việc OPEC thúc đẩy kế hoạch cắt giảm sản lượng khai thác dầu mỏ.
Nhằm ổn định thị trường dầu và vực dậy giá dầu.
Vốn đã giảm hơn một nửa từ mức đỉnh điểm hồi giữa năm 2017.
Thưa quý vị, tình trạng khói mù tại Trung Quốc tiếp tục trở nên tồi tệ hơn.
Khi cơ quan khí tượng học Trung Quốc đã phải nâng mức cảnh báo từ vàng lên mức cảnh báo cam.
Mức cao thứ hai về độ nghiêm trọng do khói mù trở nên dày đặc tại nhiều tỉnh thành của nước này.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng học Quốc gia Trung Quốc.
Nhiều khu vực của thủ đô Bắc Kinh, các thành phố Thiên Tân, Hà Bắc, Sơn Tây và Thiểm Tây.
Sẽ bị bao phủ bởi khói mù dày đặc ở cấp độ trung bình trong vòng 24 giờ tới.
Trong khi một số khu vực sẽ phải hứng chịu tình trạng ô nhiễm không khí nặng nề.
Với tầm nhìn giảm xuống dưới 500 mét. Cơ quan này đã phải nâng cấp độ.
Cảnh báo nguy hiểm lên mức cam.
Sau khi trước đó cùng ngày ban bố cảnh báo vàng với hy vọng đợt không khí lạnh vào đêm nay.
Sẽ giúp xua tan các màn khói mù ô nhiễm này.
Với mức cảnh báo cam này, các hoạt động ngoài trời tại các trường học sẽ phải hủy bỏ.
Trong khi các dự án công trình sẽ phải tạm ngừng thi công.
Tại Mỹ thì do tuyết rơi dày kèm theo nhiệt độ giá lạnh đã khiến nhiều chuyến bay đến và đi.
Tại sân bay quốc tế O'Hare và Midway.

Sân bay quốc tế O'Hare, sân bay tấp nập thứ tư trên thế giới.
Đã buộc phải hủy hơn 1.200 chuyến bay do thời tiết xấu.
Gần 200 chuyến bay tại sân bay Midway cũng đã bị hủy.
Trong khi đó, tại một sân bay ở thành phố Detroit, bang Michigan.
Một chuyến bay đến từ New York của hãng Delta đã trượt khỏi đường băng khi hạ cánh do trơn trượt.
May mắn không có ai bị thương.
Trung tâm Dự báo Thời tiết Quốc gia Mỹ cảnh báo.
Tuyết rơi dày sẽ ảnh hưởng đến tình hình giao thông tại Chicago, Mỹ.
Với lượng tuyết rơi có nơi lên tới 25 cm.
Thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.